các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mỗi khi xả thải như thế này là dòng sông bị bức tử.
Đã từ lâu, tôm cá không còn sống được do nước bị ô nhiễm nặng nề.
Người dân hai bên bờ kênh chỉ còn biết đóng cửa ở trong nhà do không chịu được mùi hôi thối bốc lên.
Trạm bơm xả thải của kênh Bình Lâu, thành phố Hải Dương.
Mỗi ngày, hàng nghìn mét khối nước thải chưa qua xử lý đều được bơm trực tiếp vào dòng sông Kim Sơn, thuộc một nhánh của hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Bọt trắng xóa.
Nước đen đặc, mùi hôi thối nồng nặc đã và đang đầu độc dòng sông này. Nói chung là ở đây là ô nhiễm quá ô nhiễm luôn, nước liên tục màu đen và thối, coi như nhân dân đi qua không chịu được, phải nói chung là họ đi qua họ phải chạy qua, bịt mũi chạy qua, mà kể cả trước đây là họ ngồi đây uống nước bình thường nhưng bây giờ không ai dám ngồi nữa. Khi mà nó xả xuống phát nó ộc, nó sốc cái mùi nó như là sốc ấy mà. Ui dồi, những cái con cá ở ngoài sông.
Ô nhiễm nước mặt có thể nhận biết qua trực quan, thông qua cả màu sắc và mùi vị.
Mùi hôi thối, nước đen xịt như luyên.
Còn qua các trạm bơm thoát nước thì bọt trắng xóa chắc chắn là ô nhiễm.
Nguyên nhân ô nhiễm từ đâu?
Câu trả lời đã được các cơ quan chức năng xác định là nước sinh hoạt không có đường thoát riêng nên xả trực tiếp ra sông, kênh mương.
Thải sản xuất công nghiệp, nông nghiệp và làng nghề.
Ô nhiễm môi trường nước mặt tại các sông ngòi không chỉ ở một địa phương mà ô nhiễm hiện nay ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Có tính liên vùng, liên tỉnh.
Trong khi nguồn thải đến từ thượng nguồn, nhưng khu vực hạ nguồn lại chịu tác động lớn hơn.
Có những năm về cái mùa khô thì nước của hệ thống Bắc Hưng Hải đã chuyển màu.
Nó không còn màu đỏ như hồi xưa nữa, mà nó đã có cái màu đen.
Chính là biểu hiện cái sự tiếp nhận của cái nước thải của các đô thị và các cái khu cụm công nghiệp ở bên thượng nguồn.
Nhiều thời điểm là người dân người ta cũng có ý kiến cho là người ta không lấy cái nguồn nước ô nhiễm này để tưới tiêu cho nông nghiệp.
Đặc biệt là thời kỳ tưới dưỡng mà cái thời điểm chúng ta không có nước bổ cập từ cống Xuân Quan vào.
Thì đa số cái dòng sông hay là cái kênh mương trên địa bàn tỉnh là chứa nước thải.
Thì ở đây cũng là một cái vấn đề.
Bức xúc đối với tỉnh.
Xử lý nước thải đang là một thách thức lớn.
Ví dụ như thành phố Hà Nội, tổng lượng nước thải sinh hoạt của thành phố khoảng hơn 900.000 mét khối một ngày đêm.
Lượng nước thải đã được xử lý khoảng 213.000 mét khối một ngày đêm, đạt tỷ lệ 23.
Điều đó có nghĩa là hơn 75% nước thải sinh hoạt chưa qua xử lý đã được đổ thẳng ra môi trường xung quanh thành phố Hà Nội.
Nước thải qua hệ thống cống.
Mương đô thị chảy ra bốn con sông thông nối nhau là Tô Lịch, sông Lừ, sông Sét, Kim Ngưu.
Theo dòng sông Châu Giang chảy vào sông Nhuệ, sông Đáy, hồ Yên Sở, ra các tỉnh lân cận.
Những dòng sông này, nước bị ô nhiễm nghiêm trọng do các chất hóa học hữu cơ.
Hàm lượng BOD, COD, Coliform đều vượt qua tiêu chuẩn cho phép nhiều lần.
Nước các dòng sông này đều bị yếm khí, lượng oxy hòa tan trong nước rất thấp.
Nguy cơ ô nhiễm nước mặt trên diện rộng là hiện hữu, nhưng hiện tại vẫn chưa có cơ quan, tổ chức có thẩm quyền nào đánh giá tổng thể.
Và lên tiếng về hậu quả gây ra do quá trình ô nhiễm đối với dân cư sinh sống tại những khu vực bị ô nhiễm.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng vào cuộc, thì những dòng sông chết này vẫn hàng ngày oằn mình gánh chịu mọi nguồn nước thải.
Ô nhiễm nước mặt tại các sông đã đến mức báo động.